Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ký phê chuẩn luật về quyền công dân Liên bang Nga và công bố văn bản này vào ngày hôm qua 28 tháng 4.
Văn bản được đăng trên cổng thông tin pháp lý chính thức Liên bang Nga và sẽ có hiệu lực sau 180 ngày kể từ ngày công bố.
Theo luật mới được ban hành, một số người nước ngoài sẽ có thể nhận được quốc tịch Nga đơn giản hơn.
Nhưng đồng thời cũng quy định việc tước quốc tịch Nga đối với những trường hợp có thể đe dọa an ninh quốc gia.
Luật quy định giảm các điều kiện để được nhập quốc tịch Nga đối với hơn 20 trường hợp người dân.
Đặc biệt, văn bản quy định khả năng đơn giản hóa việc xin hộ chiếu Nga cho những người nước ngoài.
Đã ký hợp đồng phục vụ trong lực lượng vũ trang Liên bang Nga trong ít nhất một năm.
Luật mới cũng quy định có cơ chế chấm dứt quốc tịch Nga.
Theo đó, quyền công dân có thể bị tước bỏ khi thực hiện các hành động đe dọa an ninh quốc gia của liên bang.
Dự luật nói trên được Tổng thống Putin trình lên Duma Quốc gia Hạ viện Nga ngày 29 tháng 12 năm 2021.
Luật này nhằm thực hiện nhất quán khái niệm về chính sách di cư của nhà nước Liên bang Nga.
Cho giai đoạn 2019-2025 và xác định các nguyên tắc cơ bản về quyền công dân của liên bang.